đó sẽ đóng góp thêm mình sẽ chung tay đóng góp cho các em sinh nghèo

đem gấp tới các năm châu
Ngoài ra, đường hoa còn trưng bày hơn 150 loài hoa các loại.
Và đặc biệt có khu dành riêng cho hoa lan.
Được trang trí mộc mạc cùng với mái che bằng mây tre lá.
Các khóm tre nhỏ ở bên dưới đã tôn lên nét đẹp yêu kiều của phong lan.
Loài hoa tượng trưng cho vẻ đẹp của tình yêu, sự chân thành và tính hoàn mỹ.
Đường hoa lan lúc này là rất làm rất là sinh động và màu sắc rất là thích.
Coi như là mình đi mình cảm nhận hôm nay là mình đi vô một vườn hoa rất đẹp luôn.
Đây là lần thứ 16 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đường hoa Nguyễn Huệ.
Phục vụ người dân vui xuân trong dịp Tết Nguyên đán.
Đường hoa Nguyễn Huệ 2019 sẽ diễn ra từ ngày 2 tháng 2.
Tháng Chạp đến ngày 8.
Tháng 2 2019, mùng 4 Tết.
Kính thưa quý vị, những hình ảnh mà quý vị vừa theo dõi về đường hoa Nguyễn Huệ.
Cũng như những chia sẻ của những du khách đến đây tham quan.
Chúng ta cùng mong rằng với sự chuẩn bị đầu tư kỹ lưỡng.
Năm nay đường hoa sẽ phục vụ được nhu cầu tham quan.
Cũng như nhu cầu về văn hóa của người dân thành phố Hồ Chí Minh và du khách cả nước.
Tối ngày 2 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ hội đường sách Tết Kỷ Hợi 2019.
Với chủ đề.
Muôn màu của sách nhằm phục vụ nhân dân thành phố.
Khách du lịch trong nước và quốc tế mừng xuân mới.
Đến tham dự lễ khai mạc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Cùng nhiều lãnh đạo thành phố và các sở ngành.
Lễ hội đường sách năm nay sẽ được thiết kế với không gian mới mẻ.
Sáng tạo gồm các sự kiện diễn ra trên ba tuyến đường chính.
Nguyễn Huệ, Mạc Thị Bưởi và Ngô Đức Kế.
Trong đó, mỗi tuyến đường sẽ có các chủ đề khác nhau.
Nhằm mang đến cho bạn đọc nhiều thể loại sách đa dạng.
Từ kinh tế, khoa học, xã hội cho đến văn hóa lịch sử.
Sách thiếu nhi, v v.
Đường sách có sự tham gia của các đơn vị như.
Thư viện Khoa học Tổng hợp, Công ty Cổ phần Văn hóa Phương Nam.
Công ty cổ phần phát hành sách Fahasa đã tham gia.
Với nhiều hoạt động hấp dẫn cùng nhiều cuốn sách hay.
Có nội dung đa dạng, lễ hội hứa hẹn sẽ là điểm đến lý tưởng.
Dành cho người dân và du khách trong những ngày Tết Nguyên đán.
Lễ hội đường sách 2019 sẽ diễn ra từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 8 tháng 2.
Tức từ 28 tháng Chạp đến ngày mùng 4 Tết.
Nằm trong khuôn khổ sự kiện lễ hội.
Ban tổ chức đã trao giải cho các báo bìa báo Xuân ấn tượng năm 2000.
Còn tại Bạc Liêu, nhằm giúp nhân dân vui xuân đón Tết Kỷ Hợi 2019.
Vui tươi, đầm ấm, ý nghĩa.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền và các ngành chức năng của tỉnh Bạc Liêu.
Đặc biệt tại thành phố Bạc Liêu.
Đã và đang tổ chức các hoạt động rất nhộn nhịp, tưng bừng, vui tươi đón chào xuân mới.
Đây là hội chợ xuân lần đầu tiên được tổ chức kể từ khi tái lập tỉnh Bạc Liêu.
Chợ xuân gồm hơn 40 gian hàng trưng bày.
Giới thiệu không gian chợ quê cùng các hoạt động vui Tết.
Tại hội xuân còn có nhiều trò chơi dân gian.
Liên hoan lân sư rồng, giao lưu đờn ca tài tử.
Biểu diễn thư pháp, giải cờ tướng mở rộng.
Hội xuân lần này đã tái hiện lại nét văn hóa chợ quê xưa.
Thu hút sự quan tâm, ủng hộ, khen ngợi của đông đảo nhân dân trong tỉnh và một số tỉnh lân cận.
Tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng tổ chức nhiều hoạt động như triển lãm sách báo, tạp chí xuân.
Triển lãm tranh dân gian truyền thống Việt Nam.
Triển lãm ảnh thời sự, nghệ thuật, liên hoan dân vũ.
Đến hẹn lại lên, cứ vào 26 đến 30 tháng Chạp âm lịch.
Các vườn quýt hồng ở huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp bắt đầu bước vào thu hoạch vụ Tết.
Năm nay sản lượng quýt hồng sụt giảm mạnh do dịch bệnh.
Nên giá quýt cũng tăng cao hơn mọi năm.
Vườn quýt rộng 1,5 hectare của gia đình ông Trần Hữu Hớn bắt đầu thu hoạch từ vài ngày nay.
Dự kiến sản lượng trái vào khoảng 50 đến 60 tấn.
Do đã chốt giá với thương lái từ trước.
Nên việc thu hoạch diễn ra xuân sẻ.
Năm nay, năng suất quýt hồng Tết có giảm hơn mọi năm.
Nhưng bù lại, giá bán cao hơn năm ngoái từ 15 đến 20%. Nó đi được mấy ngày này thôi, ví dụ như 26, 27, 28, 29 Tết thì mấy ngày này là rất là sôi động ở vùng quê của quýt hồng của Lai Vung. Sản lượng năm nay so với năm mà riêng của vườn nhà thì cái năng suất nó có giảm hơn hơn năm rồi, nhưng mà so với cái khu vực mình cũng còn khả năng cũng đạt. Thì năm nay thì cũng có cái tinh thần một xíu là cái giá cả thị trường nó cũng tương đối ổn.
Theo ước tính, bệnh hại đã khiến cho sản lượng quýt hồng Lai Vung giảm đến khoảng 40%.
Nên dù giá bán có cao hơn năm ngoái 20% cũng không bù lỗ được.
Về phía thương lái, giá tăng cao cũng là một e ngại đối với người tiêu dùng.
năm nay giá bán có cao hơn mọi năm nhưng bù lại giá tăng cao hơn mọi năm
Theo thống kê, sản lượng quýt hồng Lai Vung năm nay cung cấp ra thị trường chỉ còn khoảng 25 đến 30 tấn.
Sụt giảm đến khoảng 10 tấn so với mọi năm.
Tuy có thêm một mùa quýt Tết trúng giá, nhưng người trồng quýt không mấy phấn chấn khi sản lượng giảm sâu so với các năm trước.
Tiếp theo chương trình, 21.
Người tử vong do tai nạn giao thông ngày đầu tiên nghỉ Tết Kỷ Hợi.
Hôm nay mùng 3 tháng 2, nhiều hầm đường bộ tăng phí BOT.
Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong ngày hai tháng 2, tức ngày 28 Tết, ngày đầu tiên nghỉ Tết Kỷ Hợi.
Trên toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Làm 21 người tử vong và 11 người bị thương.
Các vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ.
Riêng đường sắt và đường thủy may mắn không có sự cố.
So với ngày đầu tiên kỳ nghỉ Tết năm 2018.
Tai nạn tăng 4 vụ, nạn nhân tử vong tăng 1 người.
nhưng giảm 17 người bị thương.
Cũng trong ngày 2 tháng 2, theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Lực lượng chức năng cả nước đã xử lý hơn 3.600 trường hợp vi phạm luật.
Phạt hành chính trên 3,6 tỷ đồng.
Tạm giữ 32 ô tô, 52 xe máy.
Và tước bằng lái của 559 tài xế.
Cùng ngày, cảnh sát thuộc nhiều lực lượng.
Cũng kiểm tra hành chính 20 đoàn tàu.
nhưng chưa phát hiện vi phạm.
Trước đó, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Sau 10 ngày ra quân tổng kiểm soát xe tải ô tô.
trên 8 chỗ ngồi.
Từ ngày 21 đến ngày 30 tháng 1.
Lực lượng chức năng trên cả nước.
Phát hiện 65 tài xế.
Phản ứng dương tính với ma túy.
Dịp nghỉ Tết Nguyên đán năm nay.
Sở Y tế Hà Nội sẽ huy động 26 bệnh viện công lập.
Và một số bệnh viện ngoài công lập.
Tham gia cấp cứu người bệnh.
Từ nay đến ngày mười tháng 2.
Sở Y tế Hà Nội giao nhiệm vụ cho Trung tâm cấp cứu 115.
Là đơn vị thường trực.
Điều phối thông tin cấp cứu ngoại viện.
Trung tâm cấp cứu 115.
Sẽ tiếp nhận các thông tin về cấp cứu ngoại viện.
Liên lạc ngay với các bệnh viện.
Được chia theo các khu vực qua đường dây nóng.
Để điều phối các bệnh viện.
Cử đội cấp cứu ngoài bệnh viện.
Di chuyển nhanh nhất đến địa điểm có người bệnh.
Sở Y tế Hà Nội đã công bố danh sách đường dây nóng.
Của 26 đơn vị y tế.
Để người dân có thể phản ánh.
Và tiếp nhận thông tin về công tác cấp cứu ngoại viện.
Trong những ngày nghỉ lễ Tết Nguyên đán.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng.
Cơ số thuốc cấp cứu cơ động.
Theo quy định và xe ô tô cứu thương.
Với đầy đủ trang thiết bị, vật tư y tế.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Mùng 3 tháng 2.
Các hầm đường bộ qua đèo Cả.
Cù Mông, Hải Vân sẽ tăng phí qua hầm.
Cụ thể, mức phí qua trạm BOT Đèo Cả.
trong năm hai nghìn mười chín
Thấp nhất là 90.000 đồng một lượt xe.
Hiện nay là 52.000 đồng một lượt.
Cao nhất là 280.000 đồng một lượt xe.
Hiện nay là 200.000 đồng một lượt.
Hầm Bắc Hải Vân năm 2019.
Sẽ là 100.000 đồng một lượt.
Và cao nhất là 280.000 đồng một lượt.
Trạm La Sơn, Túy Lan.
thấp nhất là 40.000 đồng một lượt.
Cao nhất là 200.000 đồng một lượt.
Trong vài năm gần đây.
Việc phát triển nhà ở xã hội đang gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy mà khuyến khích tư nhân tham gia phát triển nhà ở xã hội.
Được đánh giá là một giải pháp.
Đây cũng là nội dung của buổi hội thảo.
Phát triển nhà ở xã hội tại Việt Nam.
Giải pháp và kinh nghiệm quốc tế vừa diễn ra tại Hà Nội.
Tại hội thảo phát triển nhà ở xã hội tại Việt Nam.
Giải pháp và kinh nghiệm quốc tế.
Vừa tổ chức tại Hà Nội.
Các chuyên gia đều cho rằng.
Cần có một phương thức mới để phát triển nhà ở xã hội.
Không những là vấn đề.
Nhà nước tham gia.
Cái vấn đề.
Cung cấp nhà ở xã hội.
Mà có những cái doanh nghiệp.
Theo một cái cơ chế mới.
Để đưa ra hình thức nhà ở xã hội.
Mà người nghèo có thể tiếp cận được.
Việc khu vực kinh tế tư nhân.
Tham gia đầu tư xây dựng.
Được kỳ vọng sẽ từng bước cải thiện hiệu quả.
Chất lượng cung cấp nhà ở xã hội.
Tết là thời điểm hàng hóa.
Về các chợ nhiều nhất trong năm.
Đây cũng là thời gian ở các tỉnh miền Nam.
Bước vào cao điểm mùa khô.
Nắng nóng kéo dài.
Nên nguy cơ cháy nổ rất cao.
Do đó công tác phòng cháy.
Tại các chợ được các ngành chức năng chú trọng.
Để không xảy ra những vụ hỏa hoạn đáng tiếc.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Đồng Nai.
Hiện chợ Hóa An.
Có gần 400 tiểu thương kinh doanh buôn bán.
Trong đó có hàng trăm sạp kiosk.
Kinh doanh buôn bán các loại hàng dễ cháy nổ.
Như quần áo, giày dép, nhang đèn, vàng mã.
Để chủ động về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì ban quản lý chợ Hóa An.
Đã tổ chức một tổ chuyên đi tuần tra kiểm tra.
về việc phòng cháy chữa cháy.
Tại các sạp và kiosk.
Tôi cũng dán pano.
Áp vích tại xung quanh chợ.
Và hướng dẫn các hộ tiểu thương.
Cách phòng cháy chữa cháy.
Và câu móc không được câu móc điện bừa bãi.
Và đặc biệt là không thắp nhang thờ cúng trong phạm vi chợ.
Rút kinh nghiệm từ vụ cháy 6 kiosk.
tại chợ hóa an vào năm hai nghìn mười sáu
Đến nay hệ thống điện tại chợ.
Cũng đã được đấu nối lại hoàn chỉnh.
Bằng thiết bị và vật liệu mới.
Nhằm hạn chế chập cháy điện gây ra cháy chợ.
Phòng cháy chữa cháy.
Thì chợ thì sáng cũng tuyên truyền.
Phòng cháy chữa cháy.
Trưa chiều cũng có tuyên truyền cho tiểu thương.
Phòng cháy chữa cháy là điện đóm.
Không thờ cúng thắp nhang.
Đồ quần áo thì gọn gàng.
Không lấn chiếm lòng lề đường.
Lối đi chung.
Hiện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Có hàng trăm ngôi chợ lớn nhỏ.
Từ loại 1 đến loại 3.
Bên cạnh việc chủ động của các ban quản lý chợ.
Thì những ngày này các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn.
Và kiểm tra các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời kịp thời phát hiện.
Xử lý các trường hợp không bảo đảm.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Phải chú ý đến khâu sắp xếp hàng hóa.
Làm sao nó an toàn.
Đảm bảo khoảng cách, lối thoát nạn.
Và khoảng cách giữa các lô hàng với nhau.
Đồng thời nữa là chúng ta phải cách.
Đảm bảo an toàn hệ thống điện.
Chúng ta kiểm tra cái an toàn hệ thống điện.
Không để xảy ra.
Cái nguy cơ chập điện.
Sự cố điện để gây ra cháy nổ.
Đồng thời là khuyến cáo.
Cũng như là yêu cầu các nhân viên.
Cán bộ nhân viên mình chấp hành tốt.
Quy định phòng cháy, không hút thuốc.
Hay sử dụng ngọn lửa trần.
Cũng như các thiết bị sinh lửa sinh nhiệt.
Có thể nguy cơ dẫn đến là phát sinh cháy nổ.
Đặc biệt là khi mà.
Trong quá trình mua sắm thì.
Các cái chủ chợ, trung tâm thương mại.
Chúng ta cũng tuyên truyền.
Phát loa cho người dân.
Trong quá trình mua sắm trong dịp Tết.
Cùng phải chấp hành các quy định phòng cháy.
Không đem các nguồn lửa nguồn nhiệt vào trong các trung tâm thương mại.
Chợ để chúng ta đảm bảo tuyệt đối.
Không để xảy ra cháy nổ.
Mặc dù vậy thực tế.
Những hình ảnh xe máy người dân đi thẳng.
Và các lối đi thoát nạn giữa chợ.
Cũng như người dân vô tư hút thuốc lá.
Giữa các sạp đầy hàng Tết như thế này.
Khó ai có thể nói công tác phòng cháy chữa cháy tại chợ.
Đã được bảo đảm và xử lý kịp thời khi có tình huống.
Cháy nổ xảy ra. Ngày 2 tháng 2, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phá thành công.
Chuyên án ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
Bắt giữ hai đối tượng vận chuyển mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ các tỉnh phía Bắc vào miền Trung tiêu thụ.
Thu giữ 14 viên ma túy tổng hợp.
Còn tại Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng vừa thưởng nóng cho chuyên án.
Của công an Đà Nẵng trong việc phá chuyên án ma túy lớn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Trước ngày hai tháng hai.
Tại số nhà 30 đường Lê Lợi.
Các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Đã tiến hành bắt quả tang hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Là Quang Văn Tiến, 23 tuổi.
Trú tại xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên.
Và Lương Văn Thành, 18 tuổi.
Xã Nà Nhạn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Thu giữ 70 gói nghi là ma túy tổng hợp.
Và 14 viên hồng phiến.
Để qua mặt lực lượng chức năng.
Các đối tượng cho ma túy vào tiểu sành bỏ hài cốt.
Và thuê xe tăng lễ.
Mang biển số 27B.
Để vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nhưng đã bị lực lượng công an.
Thừa Thiên Huế phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày 2 tháng 2.
Hai đồng chí Huỳnh Đức Thơ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã chúc mừng và thưởng nóng 30 triệu đồng.
Cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an Đà Nẵng.
Vì đã có thành tích phá vụ án ma túy lớn.
Theo đó, ngày 1 tháng 2.
Hai tổ trinh sát ban chuyên án 789N.
Phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Trương Văn Hậu sinh năm 1991, trú tại thành phố Đà Nẵng.
đang vận chuyển ma túy về tiêu thụ.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy đá.
Một kg ma túy dạng ketamin.

Dạng thuốc lắc và một chiếc xe máy.
Đây là thành tích lớn đã góp phần.
Mang lại cuộc sống bình yên cho người dân thành phố.
đặc biệt trong dịp tết cổ truyền kỷ hợi hai nghìn mười chín
2019. Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Venezuela kêu gọi.
Bầu cử quốc hội trước thời hạn. Gần
49 triệu lượt người Hàn Quốc về quê ăn Tết.
Ngày hai tháng 2.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Đã kêu gọi tiến hành bầu cử quốc hội trước thời hạn.
Cũng như tiến hành đối thoại quốc gia.
Để giải quyết tình hình căng thẳng hiện nay.
Phát biểu trước đám đông người ủng.

Niệm 20 năm của cách mạng Bolivar.
Do cố Tổng thống Hugo Chavez khởi xướng.
Ông Nicolas Maduro cho biết.
Mình ủng hộ đề xuất của Quốc hội lập hiến.
Kêu gọi tổ chức cuộc bầu cử quốc hội.
Ngay trong năm nay.
Sớm hơn so với kế hoạch trước đó là năm hai nghìn.
Trong lần đầu tiên xuất hiện trước công chúng.
Sau 6 tháng.
Tổng thống Nicolas Maduro.
Cũng kêu gọi trách nhiệm quốc gia.
Và khẳng định sự ủng hộ đối với đề xuất của Mexico.
Để bắt đầu các bước hướng đến một cuộc đối thoại quốc gia.
Nhằm giải quyết vấn đề hiện nay.
Cùng ngày, phe đối lập cũng đã tổ chức.
Một cuộc tuần hành lớn tại Caracas.
Nhằm yêu cầu Tổng thống Nicolas Maduro từ chức.
Và tổ chức bầu cử tổng thống mới.
Iran thông báo đã bắn thử thành công.
Một tên lửa hành trình mới.
Có tầm bay hơn 1.350 km.
Tuyên bố này được đưa ra.
Bất chấp việc phương Tây kêu gọi Iran.
Ngừng phát triển các chương trình tên lửa.
Mà nước Cộng hòa Hồi giáo này vẫn luôn khẳng định.
Chương trình phù hợp với chính sách răn đe của mình.
Tại buổi lễ kỷ niệm 40 năm.
Của cách mạng Hồi giáo Iran.
Bộ trưởng Quốc phòng Iran Amir Hatami thông báo.
Tên lửa hành trình Howitzer.
Đã được phóng thành công với tầm bay 1.200 km.
và đã nhắm trúng mục tiêu.
Bộ trưởng Hatami cho biết.
Howitzer cần rất ít thời gian để chuẩn bị.
Và có thể bay ở tầm rất thấp.
Được sử dụng để nhằm vào các mục tiêu trên mặt đất.
Ông khẳng định tên lửa hành trình mới.
Có độ chuẩn xác cao và sức công phá lớn.
Theo Bộ trưởng Hatami,
Tên lửa Howitzer là một thành tựu lớn.
Của ngành công nghiệp quốc phòng thế giới.
Tên lửa Hoveyzeh được Tổ chức Công nghiệp Không gian Vũ trụ.
Thuộc Bộ Quốc phòng Iran sản xuất.
Và nằm trong nhóm tên lửa hành trình Soma.
Được ra mắt hồi năm 2015.
Bất chấp việc phương Tây kêu gọi Iran dừng phát triển tên lửa.
Nước Cộng hòa Hồi giáo này vẫn khẳng định.
Sẽ tiếp tục chương trình phù hợp với chính sách răn đe của mình.
Ngày hai tháng 2.
Sân bay quốc tế Brisbane.
Thuộc bang Queensland, Australia.
Đã bị phong tỏa trong một tình huống khẩn cấp.
Nguyên nhân ban đầu được cho là đe dọa đánh bom.
Theo đó, cảnh sát đã bắn hạ.
Một người đàn ông cầm dao.
Sau khi người này đe dọa sử dụng thuốc nổ.
Tại sân bay quốc tế Brisbane.
Hoạt động sơ tán cũng đã được tiến hành.
Và toàn bộ sân bay bị phong tỏa.
Khi cảnh sát ban bố tình huống khẩn cấp.
Vào lúc hơn 21 giờ theo giờ địa phương.
Các chuyến tàu hỏa đến khu vực đều đã bị hoãn.
Hiện sân bay đã mở cửa trở lại.
Và đối tượng gây rối đã bị bắt giữ.
Cảnh sát bang Queensland cùng cảnh sát liên bang Australia.
Đã có mặt để xử lý vụ việc.
Cảnh sát cũng cho biết không có bằng chứng.
Cho thấy vụ việc có liên quan đến khủng bố.
Giống như nhiều quốc gia châu Á khác.
Người dân Hàn Quốc đang tất bật chuẩn bị.
Cho Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Dù ngày càng nhiều người Hàn Quốc lựa chọn đi du lịch nước ngoài.
Những năm gần đây, song Tết Nguyên đán.
Vẫn là một trong những lễ hội lớn nhất.
Tại Hàn Quốc và đa phần mọi người.
Vẫn lựa chọn đoàn viên cùng gia đình.
Chính vì thế lưu lượng giao thông lớn.
Cũng được dự báo sẽ tăng vọt trong thời gian này.
Bộ Địa chính và Giao thông Hàn Quốc ước tính.
Sẽ có khoảng 48 950.000 lượt người.
Di chuyển ở trong nước.
Trong đó 86% bằng xe ô tô riêng.
Trong đợt nghỉ lễ Tết Nguyên đán 5 ngày.
Theo đó, khoảng 1 phần tư tổng lượng xe của người dân.
Sẽ di chuyển và sẽ gây tắc nghẽn nhất.
Vào ngày 4 tháng 2, tức 30 Tết.
Và chiều ngày mùng 5 tháng 2, tức mùng 1 Tết.
Bởi đây là thời điểm người dân sẽ đổ về quê đông nhất.
Với tên gọi là Selan.
Trong tiếng Hàn.
Tết Nguyên đán là một trong những lễ hội lớn nhất.
Tại Hàn Quốc.
Đồng thời là dịp để mọi người đoàn tụ gia đình.
Mặc trang phục truyền thống Hanbok.
Kính lễ tổ tiên và tiền bối trong nhà.
Bộ Khảo cổ Ai Cập thông báo.
Đã phát hiện được một khu mộ cổ lớn.
Chứa tới 50 xác ướp.
Có niên đại từ thời vương triều Ptolemy.
Ở thành phố Minia, miền nam thủ đô Cairo.
Các nhà khảo cổ đã phát hiện những xác ướp này.
Trong bốn khu mộ ở độ sâu 9 m.
Thuộc di chỉ Tuna Enzibe.
Trong những xác ướp mới được phát hiện.
Có 12 xác ướp trẻ em.
Hiện danh tính những xác ướp này vẫn chưa được xác định.
Đã có 40 xác ướp được trưng bày.
Tại địa điểm phát hiện mộ cổ trong cuộc họp báo.
Một số xác ướp được quấn trong vải lanh.
Một số khác được đặt trong quách bằng gỗ và đá.
Đây là phát hiện khảo cổ đầu tiên.
Của năm 2019 ở Ai Cập.
Di tích này được đánh giá có ý nghĩa tương đối đặc biệt.
Khi có thể tồn tại qua thời đại đế quốc Byzantine.
Dù chưa rõ danh tính của những xác ướp này.
Song qua phương pháp ướp xác.
Có thể nhận định đây đều là những người.
Giữ vị trí quan trọng trong vương triều Ptolemy.
Ptolemy là vương triều của người Hy Lạp.
Cai trị Ai Cập từ năm 305 trước công nguyên.
Đến năm 30 trước công nguyên.
Đây cũng là vương triều cuối cùng của Ai Cập cổ đại.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.